Đánh giá công tác phối hợp lãnh đạo chỉ đạo, thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân gắn với phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh. Năm 2019, toàn tỉnh Lai Châu kinh tế tiếp tục phát triển nhanh và khá toàn diện. Tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân đạt 12,83% một năm, bình quân đầu người năm 2019 đạt 36,3 triệu đồng một người. Các lĩnh vực văn hóa, y tế, giáo dục, lao động xã hội tiếp tục được cải thiện, đời sống vật chất tinh thần của nhân dân từng bước được nâng lên, quốc phòng, an ninh, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo giữ vững, tiếp tục xây dựng đường biên giới hòa bình, hợp tác và phát triển. Tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Lai Châu được duy trì ổn định. Bộ trưởng
Tô Lâm nhấn mạnh, nhận thức sâu sắc vai trò vị trí của công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Lai Châu, những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương và tỉnh Lai Châu đã thường xuyên phối hợp, trao đổi để thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo, thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an tỉnh Lai Châu gắn với phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh. Qua đó, tình hình an ninh chính trị được giữ vững, ổn định, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các mục tiêu công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị diễn ra trên địa bàn, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế.
văn hóa xã hội và mở rộng đối ngoại của tỉnh Lai Châu. Đồng chí Bộ trưởng đề nghị thời gian tới, Đảng ủy Công an Trung ương và Tỉnh ủy Lai Châu cần tiếp tục tăng cường sự phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ, thống nhất, chủ động phối hợp trong công tác lãnh đạo chỉ đạo, quán triệt cụ thể hóa các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước về đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ an ninh quốc gia, đấu tranh phòng chống tội phạm, tăng cường công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, công tác bảo đảm an ninh văn hóa.
Tư tưởng, bảo vệ bí mật nhà nước, an ninh mạng, làm tốt công tác xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, có các kế hoạch biện pháp duy trì ổn định tình hình an ninh trật tự gắn với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, mặt trận Tổ quốc, đoàn thể các cấp và nhân dân tích cực tham gia phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội, phối hợp lãnh đạo chỉ đạo xây dựng lực lượng công an tỉnh Lai Châu trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại. Trọng tâm là phối hợp lãnh đạo chỉ đạo kiện toàn tổ chức bộ máy công an tỉnh vững mạnh theo nghị quyết số 22 NQTVK của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả. Quan tâm lãnh đạo chỉ đạo các sở ban ngành, chính quyền các cấp trong tỉnh Lai Châu phối hợp giúp đỡ để Công an tỉnh triển khai bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã đạt hiệu quả.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự chương trình Tết Sum Vầy Mừng Xuân ơn Đảng 2000.
đồng chí đã trao tặng năm mươi xuất quà cho năm mươi đoàn viên công nhân viên chức lao động có hoàn cảnh khó khăn và một phần quà cho tổ chức công đoàn tỉnh lai châu
Tặng 50 suất quà cho 50 đoàn viên công nhân viên chức lao động có hoàn cảnh khó khăn và một phần quà cho tổ chức công đoàn tỉnh Lai Châu.